Một thông tin vui với bà con nông dân tỉnh Bến Tre khi quả bưởi da xanh Bến Tre đang được ưa chuộng tại các thị trường lớn.
Mặt hàng này vừa có thêm đơn đặt hàng mới từ Pháp và Nhật Bản.
Với chất lượng đã được khẳng định, bưởi da xanh đang ngày càng vươn xa, chiếm lĩnh các thị trường nước ngoài khó tính.
Bưởi da xanh Bến Tre đang gặp nhiều thuận lợi do thị trường được mở rộng sang nhiều nước trên thế giới như Đức, Hà Lan, Canada, Nga và Trung Quốc.
Tuy thị trường mở rộng nhưng số lượng bưởi xuất khẩu ở Bến Tre vẫn còn khiêm tốn, gần 500 tấn một năm.
Nguyên nhân là do sản lượng trái không đủ số lượng theo đơn hàng.
Hiện ngoại trừ Mỹ, thị trường các nước hầu hết đều đồng ý cho nhập trái bưởi đạt tiêu chuẩn Global Gap và một số tiêu chuẩn VietGAP.
Bến Tre hiện có hơn 5.500 hectare bưởi da xanh, trong đó có 4.200 hectare đang cho trái, sản lượng đạt gần 48.000 tấn, lớn nhất trong khu vực.
Với mức giá ổn định từ 40 đến 50 đồng một kg, những vườn bưởi cho năng suất 20 tấn một hectare, nông dân thu nhập về gần 1 tỷ đồng một năm.
Tỉnh Bến Tre hiện có 3 tổ hợp tác và hợp tác xã chuyên canh bưởi da xanh đạt chuẩn xuất khẩu với sản lượng gần 500 tấn.
Hiện bưởi sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP và GlobalGAP được doanh nghiệp thu mua cao hơn thị trường 5.000 đồng một kg.